Trước giải trình của nhà trường và đơn vị cung cấp suất ăn bán trú.
Đại diện ban phụ huynh học sinh các lớp có mặt tại cuộc họp đã thẳng thắn bày tỏ ý kiến và những băn khoăn của mình.
Theo phụ huynh, tôi xin được hỏi bảng tính toán này dựa vào đâu và suất ăn thực tế của con tôi sử dụng hàng ngày là bao nhiêu?
Trách nhiệm thuộc về ai khi xảy ra sự cố này và nếu phụ huynh đi kiểm tra đột xuất lại phát hiện việc thiếu định lượng?
Thì nhà trường, đơn vị cung cấp sẽ xử lý thế nào?
Chúng tôi yêu cầu công ty hoa sữa trả lời văn bản về vấn đề này để toàn thể phụ huynh nắm được.
Một số ý kiến khác cho rằng với giá tiền như vậy, công ty hoa sữa phải tăng thêm định lượng.
Bỏ thực phẩm đông lạnh ra khỏi thực đơn và chỉ sử dụng những thực phẩm tươi sống, công khai thực đơn hàng tuần cho toàn thể phụ huynh.
Có bảng chi tiết về định lượng, đơn giá cũng như dinh dưỡng trong từng món ăn để đảm bảo sức khỏe cho học sinh.
Theo một phụ huynh khác, các con ăn từ ngày 6 tháng 9 đến ngày 10 tháng 10 mới phát hiện xảy ra sai sót.
Liệu trước đó có xảy ra điều gì không thì việc này ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của các con em chúng tôi.
Chúng tôi muốn làm rõ 24.800 cấu thành bữa ăn đó thế nào.
Chúng tôi không mong việc bếp trưởng, bếp phó mà đề nghị việc nhà trường thay đổi nhà cung cấp suất ăn.
Đây là một sự việc quá buồn, phụ huynh không cần biết công ty nào cung cấp suất ăn mà chỉ cần quan tâm đến định lượng.
Chất lượng suất ăn cho các con đã tương ứng với số tiền bỏ ra hay không?
Chúng tôi rất tin tưởng nhà trường, vì vậy để xảy ra sai sót thì.
Nhà trường phải chịu trách nhiệm.
Theo chúng tôi nắm được, suất ăn của học sinh không đảm bảo kéo dài cả tháng, chứ không chỉ ngày 11 tháng 10.
Kết thúc cuộc họp, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Yên Nghĩa tiếp thu toàn bộ ý kiến của phụ huynh học sinh.
Đồng thời thông tin, đối với bếp ăn, công ty cung cấp suất ăn sẽ nghiên cứu, nâng mức định lượng.
Chi tiết thực phẩm, số lượng, giá thành nhập và định lượng calo trong mỗi món ăn.
Sau đó gửi công khai cho phụ huynh.
Ngoài ra sẽ điều chỉnh thực đơn hàng tuần.
Ngay ngày mai, nhà trường sẽ lắp thêm camera ở những vị trí cần thiết trong bếp để giám sát bếp cũng như giám sát người ra vào.
Đối với công ty Hoa Sữa, đơn vị này sẽ tiếp tục nấu ăn cho học sinh nhưng bị thử thách đến hết tháng 10.
Nếu trong thời gian này công ty thực hiện ổn thì tiếp tục ký kết, nếu không nhà trường sẽ dừng ngay và tìm đối tác khác.
Theo hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Yên Nghĩa, với phụ huynh, nhà trường không khuyến khích các vị kiểm tra từ khâu nhập thực phẩm.
Chế biến chế xuất ăn. Tuy nhiên, trường thống nhất quy trình là phụ huynh đến trường kiểm tra đột xuất vẫn cần thông báo.
Để cùng nhà trường kiểm tra bếp, tránh trường hợp người lạ trà trộn gây mất an toàn.
Điều cuối cùng, nhà trường xin chịu trách nhiệm trước sự việc đã xảy ra.
Sau khi nhận được phản ánh của phụ huynh, Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Hà Đông đã phối hợp với trạm y tế phường Yên Nghĩa.
Tổ chức kiểm tra đột xuất để xác minh thông tin.
Theo báo cáo của Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Hà Đông, kết quả ghi nhận của đoàn kiểm tra tại thời điểm kiểm tra cho thấy.
Suất ăn theo phản ánh là suất ăn nằm trong thực đơn của nhà trường.
Thuộc tuần từ mùng 9 tháng 10 đến 12 tháng 10, các thông tin phản ánh của phụ huynh đã được nhà trường ghi nhận, tổ chức điều chỉnh.
Nhà trường cung cấp đầy đủ hồ sơ truy xuất nguồn gốc thực phẩm, đảm bảo các điều kiện vệ sinh an toàn thực phẩm theo quy định.
Thực hiện lưu mẫu thức ăn và kiểm thực 3 bước.
Hàng ngày nhà trường phối hợp với phụ huynh kiểm tra, theo dõi thực phẩm trước bức xúc của phụ huynh trường Trung học cơ sở Yên Nghĩa, Hà Đông, Hà Nội.
Về việc suất cơm bán trú 32.000 đồng của con không đảm bảo, không đủ no, phía nhà trường và đại diện phụ huynh học sinh đã làm việc.
Với công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và chế biến suất ăn Hoa Sữa.
Công ty xác nhận hôm đó do số lượng nhân viên ít, số lượng suất ăn nhiều, khoảng 500 suất.
Thời gian chia suất ngắn 30 phút để đảm bảo thức ăn nóng nên các suất ăn chưa đều nhau.
Báo cáo của Phòng Giáo dục và Đào tạo nêu rõ, các nhân viên chia thức ăn đã nhận lỗi về việc này.
Bên công ty đã tổ chức rút kinh nghiệm và nhận thiếu sót, cử bổ sung người để giám sát bếp ăn.
Nhà trường nhận lỗi chưa bố trí cán bộ giám sát trong khâu chia khẩu phần ăn.
Nhà trường yêu cầu công ty rút kinh nghiệm và tiếp tục cùng với nhà trường để đảm bảo bữa ăn cho học sinh.
Sau khi nắm bắt được thông tin, Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Hà Đông đề nghị nhà trường.
Nghiêm túc rút kinh nghiệm trong công tác quản lý, chỉ đạo và giám sát bữa ăn bán trú.
Tuyệt đối không để tình trạng này diễn ra.
Đồng thời đề nghị nhà trường tiếp tục tổ chức họp giữa ba bên.
Đại diện nhà trường, ban đại diện cha mẹ học sinh, công ty hoa sữa để có cam kết và thống nhất chung.
Ban đại diện cha mẹ học sinh tiếp tục cử đại diện tham gia.
Phối hợp với nhà trường giám sát nguồn gốc, chất lượng, giá cả thực phẩm của các nhà cung cấp.
Bên cạnh đó, Phòng Giáo dục và Đào tạo phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tiếp tục tăng cường kiểm tra công tác bán trú trên toàn địa bàn quận.
Thưa quý vị, thực tế bữa ăn học đường vì chưa có sự chuẩn hóa và kiểm soát bằng quy chuẩn.
Nên bữa ăn học đường ở nhiều nơi vẫn chưa bảo đảm dinh dưỡng, an toàn thực phẩm.
Chưa có giá trị về giáo dục dinh dưỡng.
Mọi thông tin liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Đến đây thì thời lượng của chương trình đã hết.
Xin chào và hẹn gặp quý vị trong những video tiếp theo.